Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định bắt đối tượng Đặng.
Chú huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên để điều tra về hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó, các trinh sát tiến hành kiểm tra tại quán karaoke HG ở phường Bình Định, thị xã An Nhơn, phát hiện Đặng Tiến Hùng cùng ba đối tượng khác có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Khai thác nhanh các đối tượng, đồng thời khám xét tại phòng trọ của Hùng, lực lượng chức năng phát hiện thêm 29 viên ma túy tổng hợp và một gói ketamin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai nhận đã mua số ma túy trên ở thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đem về chia nhỏ bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Mới đây, Nguyễn Đình Giang sinh năm 1981, trú huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Đang tàng trữ trái phép pháo và ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 5 hộp pháo giàn loại 36 quả, 7 quả pháo trứng, tổng trọng lượng 7,3 kg, một gói ma túy đá có trọng lượng 0,5 g.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Đình Giang khai mua số pháo và ma túy đá trên của người không quen biết về để sử dụng.